Thưa quý vị, căn cứ quyết định của Chính phủ ban hành về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Và văn bản của Bộ Y tế về việc xét nghiệm cách ly phòng chống dịch COVID-19 với người di chuyển giữa các vùng có nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ban hành quy định tạm thời thích ứng trong tình hình mới theo 4 cấp độ.
Trong đó quy định cụ thể đối với người đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng.
Theo đó, người đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 1, cấp 2 sẽ phải thực hiện nghiêm 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của địa phương.
Đối với người đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 3, cấp 4 cần có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc có chứng nhận tiêm chủng mũi 2 đã qua 14 ngày và người đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên COVID-19 mẫu đơn một lần vào ngày thứ nhất âm tính.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Trường hợp tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín thì cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên COVID-19 mẫu đơn hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy.
Trường hợp chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thì cách ly tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên COVID-19 mẫu đơn 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.